Thưa quý vị, trở lại với nội dung đã đề cập ở phần đầu chương trình.
Thêm một vụ việc hy hữu liên quan đến tình trạng chó dại tấn công vào trong trường học.
Đó là vừa qua, 13 học sinh và một thầy giáo tại trường tiểu học trung học cơ sở Dực Yên.
Huyện Đầm Hà của tỉnh Quảng Ninh đã bất ngờ bị một con chó tấn công.
Điều đáng nói thì chú chó này có kết quả mẫu dương tính với virus dại.
Vâng ạ, đây không phải là lần đầu tiên xảy ra việc chó dại vào trường học tấn công học sinh và giáo viên.
Nhưng trong bối cảnh diễn biến bệnh dại gia tăng bất thường như hiện nay.
Thì vụ việc ngay lập tức được cư dân mạng chia sẻ rộng rãi.
Để mọi người đề phòng và đặt ra vấn đề làm sao để đảm bảo an toàn cho con em mình khi học tập và sinh hoạt tại trường.
Trong đó thì việc xử lý nghiêm những người có trách nhiệm liên quan đều được cư dân mạng mong muốn thực hiện.
Nhằm tránh những sai sót đáng tiếc về sức khỏe có thể xảy ra.
Hiểm họa chó thả rông rất nghiêm trọng.
Các chủ chó thì luôn nói hiền, không sao, đến khi gặp họa thì đã muộn.
Mong chính quyền quyết liệt xử lý dứt điểm nạn này.
Đã đến lúc cấm tuyệt đối thả chó chạy ra ngoài mà không có người dắt bằng dây xích và có rọ mõm.
Và cần tiêu diệt thẳng tay tất cả chó thả rông, bất kể lớn bé.
Vì chúng đều có khả năng truyền bệnh dại, cắn và gây tai nạn chết người.
Người dân thích nuôi chó mèo nhưng kém văn minh.
Thiết nghĩ pháp luật phải có tính chất răn đe để hạn chế việc thả chó rông.
Đó là một trong số nhiều những chia sẻ từ cư dân mạng.
Trước vụ việc liên quan đến 14 người bị chó dại tấn công.
Xảy ra tại trường tiểu học trung học cơ sở Dực Yên, xã Dực Yên, huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh.
May mắn là hiện sức khỏe của các em học sinh và thầy giáo đều bình thường.
Song hiện nay chính quyền địa phương không xác định được chủ nuôi con vật này.
Một điều đáng nói là tại xã Dực Yên, huyện Đầm Hà, nơi xảy ra vụ việc.
Qua kiểm tra, phát hiện được xác định là vùng dịch dại với số lượng lên đến 938 con chó mèo.
Những biện pháp đang được cơ quan chức năng khẩn trương xử lý.
Như đồng loạt tiêm phòng 100% số lượng chó mèo nuôi trên địa bàn.
Không để xảy ra tình trạng chó mèo thả rông, không có dọ mõm tại nơi công cộng.
Và xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm.
Tuyên truyền vận động các hộ theo dõi biểu hiện của chó mèo nuôi trong nhà.
Nếu thấy bất thường, cần báo ngay cho chính quyền địa phương.
Xuất phát từ tâm lý lo ngại về ảnh hưởng sức khỏe.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ các giải pháp quyết liệt hơn.
Từ các cơ quan chức năng.
Đề nghị phải có biện pháp quản lý và tăng hình phạt đối với hành vi thả rông chó mèo.
Nơi tôi ở, các nhà dân nuôi chó thả rông đầy đường, không dọ mõm.
Rất nguy hiểm cho người khác, nhất là các cháu trẻ em.
Nhà nào nuôi chó cũng bảo nó không cắn đâu, với nó hiền lắm.
Nhưng đến lúc nó gây ra hậu quả thì đổ lỗi cho người khác.
Đội săn bắt chó địa phương cần cương quyết bắt chó thả rông.
Phạt chủ nuôi chó không đeo dọ khi cho chó ra đường.
Và để cho chó đi vệ sinh ngoài đường bừa bãi.
Đối với chó hoang vô chủ thì bắt được phải tiêm vaccine ngừa bệnh dại.
Và đưa vào trại nuôi chó.
Cần có quy định nghiêm ngặt cho những ai nuôi chó để tránh gây nguy hiểm đến tính mạng người khác.
Chứ đừng mong vào hình thức tuyên truyền.
Đa số ai cũng bảo chó hiền lắm, không sao đâu.
Nhưng mà chó chỉ hiền với chủ của nó thôi.
Năm 2023, đã có không ít các vụ việc liên quan đến việc chó tấn công vào các trường học.
Như ở Đắk Nông, Quảng Ngãi hay là Quảng Bình.
Tuy chưa có thiệt hại về người, song một số ý kiến cư dân mạng cũng cho rằng.
Điều này cũng gây ra những cú sốc tâm lý nhất định, đặc biệt đối với trẻ nhỏ, học sinh.
Theo quy định, người chủ vật nuôi sẽ bị xử phạt hành chính từ 1 đến 2 triệu đồng.
Kèm bồi thường thiệt hại.
Trường hợp dẫn đến chó cắn chết người thì có thể bị truy cứu trách nhiệm với mức hình phạt.
Có thể lên đến 5 năm tù.
Đối với trường hợp để chó thả rông dẫn đến hậu quả.
Chó cắn người với thương tích từ 61% trở lên hoặc thiệt hại từ 100 triệu đồng trở lên.
Thì chủ vật nuôi cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Trên cơ sở đó, việc gia tăng quy định, chế tài xử phạt liên quan đến bồi thường thiệt hại.
Do súc vật, thú dữ như chó gây ra là điều được cư dân mạng quan tâm.
Cần phải hình sự hóa tội phạm đối với hành vi nuôi chó không tuân thủ pháp luật.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Trong việc nuôi vật nuôi.
Cần phải có chế tài nghiêm với những chủ nuôi, thả rông chó dẫn đến các tình huống nguy hiểm.
Gần đây, việc chó nuôi cắn trọng thương, cắn tử vong người bên ngoài.
Và cả chủ chó không phải hiếm.
Tuy nhiên, chưa thấy vụ nào xử nghiêm để răn đe nhằm không để tình trạng này tiếp diễn.
Thường là chó đã bị dại, chạy lang thang cắn người.
Đều không xác định được chủ nuôi để quy trách nhiệm.
Nên rất ủng hộ việc các cấp chính quyền địa phương cho bắt và tiêu hủy chó thả rông.
Không dọ mõm để tiêu trừ hậu họa.
Cần có luật rõ ràng, người nuôi chó phải tiêm phòng cho chó.
Và khi ra ngoài phải có rọ mõm, cần tiêu diệt chó thả rông ra đường.
Cần gia tăng các biện pháp bảo vệ an toàn cho học sinh tại trường học.
Trước tình trạng bị súc vật, thú dữ như chó tấn công.
Để trường học là nơi thật sự an toàn.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân.